Trở về với cội nguồn. Trong sâu thẳm tâm hồn của người Việt Nam thì ai cũng luôn quan niệm rằng chúng ta là những người được sinh ra trong cùng một bọc, là con cháu Lạc Hồng và người dân cả nước đều là anh em một nhà. Trước sính lễ từ nhiều ngày trước thì trên không gian mạng, đông đảo người dân cũng liên tục bày tỏ tấm lòng tôn kính.